Sáng nay 7 tháng 9, Thành ủy Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình tuyên dương các thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2000.
Đến dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Tám thủ khoa được tuyên dương hôm nay đã xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố với điểm số cao nhất.
Nhiều thủ khoa trong số đó là đảng viên, sinh viên năm tốt các cấp, là những tấm gương vượt khó vươn lên, có công trình nghiên cứu khoa học, những đề tài, sáng kiến, giải pháp thiết thực và hiệu quả được giải trong nước và quốc tế.
Đồng chí Vương Đình Huệ đã tận tay trao những phần thưởng xứng đáng cho các thủ khoa.
7 năm qua, Hà Nội đã vinh danh gần 1.800 thủ khoa. Sau khi được tuyên dương, các thủ khoa đã và đang phát huy vai trò của mình trong nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội, cống hiến sức trẻ, trí tuệ, tâm huyết tại các trường đại học, cao đẳng, viện nghiên cứu, các bộ ngành, doanh nghiệp, các cơ quan của thành phố và mọi miền của Tổ quốc.
Họ là nguồn nhân lực chất lượng cao của thủ đô, sẽ góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô hiện thực hóa những mục tiêu và tầm nhìn mới của thành phố trong những năm tới đây.